Nhân dịp Trung thu năm 2020, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức tặng quà, dụng cụ học tập, sản phẩm dinh dưỡng cho hơn 3.000 trẻ em trên địa bàn.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, trẻ em thuộc hộ nghèo, cận nghèo và bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Trong dịp Trung thu, Đà Nẵng đã tổ chức tặng quà cho bệnh nhi nội trú tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố, mỗi suất trị giá 500.000 đồng với tổng kinh phí hơn 1,6 tỷ đồng, với mong muốn mang đến cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, trẻ em dân tộc thiểu.
Động viên các em cố gắng vượt qua khó khăn trước mắt để học tập tốt.